Kính chào quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, sau quãng thời gian dài gồng mình chống dịch, thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào giai đoạn bắt đầu khôi phục lao động, phát triển kinh tế. Mới đây trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời, ông Nguyễn Quang Cường, Giám đốc Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên thành phố Hồ Chí Minh cho biết, người lao động khi liên hệ Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên.

Khăn chỗ ở được giới thiệu đến các nhà trọ tại 21 quận huyện thành phố Thủ Đức ở miễn phí ít nhất tháng đầu tiên. Nếu chủ doanh nghiệp muốn nhân viên có kết quả xét nghiệm âm tính trong ngày phỏng vấn hoặc nhận việc.
Trung tâm sẽ test nhanh miễn phí tại địa chỉ 1A Nguyễn Văn Lượng, phường 6, quận Gò Vấp.
Thông qua trung tâm, các doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng hơn 50.000 vị trí.
Nên người thất nghiệp sẽ được giới thiệu việc làm ngay.
Ông Cường cho biết trung tâm đã làm việc với 63 tỉnh thành để chủ động hỗ trợ người lao động có nhu cầu.
Hiện ba tỉnh Sóc Trăng, Hà Tĩnh, Trà Vinh thông báo sẽ tổ chức xe đưa người hồi hương quay lại thành phố làm việc.
Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp hcm Nguyễn Văn Lâm nói rằng.
Nhu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp trên địa bàn tăng theo từng ngày, tuần, tháng.
Do quy mô sản xuất tăng lên khi thành phố từng bước kiểm soát được dịch.
Trong khi đó, lao động quay lại thành phố còn nhỏ giọt.
Để thu hút và hỗ trợ người lao động, thành phố có nhiều phương án cụ thể.
Như tổ chức tiêm vaccine ngay khi người lao động vừa vào thành phố.
Khu vực giáp danh tại các nhà máy hoặc nơi lưu trú.
Người ở tỉnh cần hỗ trợ đi lại có thể liên hệ với sở lao động nơi mình sống.
Sở Giao thông Vận tải và Bộ Tư lệnh Tp hcm sẽ tổ chức đón.
Gần 400 cơ sở giáo dục nghề nghiệp của thành phố mở các lớp sơ cấp nghề hỗ trợ cho người lao động.
Mong muốn chuyển đổi công việc sau dịch.
Trước đó, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Lê Minh Tấn cho biết.
Qua nắm sơ bộ, khi thành phố nới lỏng các biện pháp giãn cách.
Đã có hơn 600.000 người lao động về quê tránh dịch, trong đó có 300.000 công nhân.
Sau nửa tháng, các doanh nghiệp hoạt động trở lại đã có hơn 140 người quay lại.
Riêng về nhu cầu tuyển mới, từ đây đến cuối năm.
Thành phố có đến 60 vị trí việc làm chờ người lao động.
Theo thông tin ghi nhận, để hỗ trợ người lao động, Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Đã làm việc với các tỉnh để thống nhất phương án đi lại.
Trong thời gian sớm nhất.
Sở Y tế tp hcm cũng sẽ bố trí các điểm tiêm vaccine ngay cửa ngõ thành phố.
Khi đón người lao động trở lại.
Cùng với đó, các địa phương cũng lên phương án tiêm vaccine cho người lao động.
Ngay ở quê hoặc tại nhà máy, xí nghiệp khi lao động đến nhận việc.
Đây là một tin rất vui dành cho những người lao động.
Đặc biệt là những người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời với chủ đề.
Lao động việc làm trong phục hồi sản xuất.
Kinh doanh, nhiều người thắc mắc về việc hỗ trợ người dân khi trở lại tp hcm.
Thông tin về vấn đề trên, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp hcm.
Nguyễn Văn Lâm và Giám đốc Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên tp hcm cho biết.
Tp hcm sẽ làm tất cả để đón người lao động trở lại làm việc.
Theo ông Lâm, từ đầu tháng 10, tp hcm đã chủ động làm việc với các tỉnh.
Ở Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ và Tây Nguyên để lên phương án đưa lao động trở lại tp hcm.
Tuy vậy, đến nay, số lượng người lao động trở lại vẫn chưa được như kỳ vọng.
Nhiều doanh nghiệp vẫn cần hàng nghìn lao động để phục vụ sản xuất kinh doanh.
Việc chưa đồng bộ các điều kiện đi lại giữa các tỉnh, đặc biệt là yêu cầu tiêm vaccine.
Là nguyên nhân nhiều lao động chưa thể trở lại thành phố.
Để hỗ trợ người lao động, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã làm việc với các tỉnh.
Để thống nhất phương án đi lại trong thời gian sớm nhất.
Sở Y tế thành phố cũng sẽ bố trí các điểm tiêm vaccine ngay cửa ngõ thành phố.
Khi đón người lao động trở lại.
Cùng với đó, các địa phương cũng lên phương án tiêm vaccine cho người lao động.
Ngay ở quê hoặc tại các nhà máy, xí nghiệp khi lao động đến nhận việc.
Theo ông Lâm, người lao động muốn quay trở lại tp hcm chỉ cần thông báo.
Với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tại nơi mình đang sinh sống sẽ được hỗ trợ ngay.
Khi vào đến thành phố, thành phố cũng sẽ tổ chức nhiều lớp đào tạo nâng cao tay nghề.
Cho người lao động để dễ dàng tham gia vào thị trường lao động, nâng cao tay nghề.
Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm mong người lao động an tâm.
Khi quay lại thành phố, vì các doanh nghiệp khi hoạt động trở lại đều đã đáp ứng.
Các tiêu chí phòng dịch, người lao động cũng được tiêm đầy đủ vaccine trước khi đi làm.
Nên cũng đảm bảo.
Chia sẻ thêm về vấn đề trên, Giám đốc Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên.
Tp hcm cho rằng nhiều lao động rất muốn trở lại tp hcm làm việc.
Nhưng bị vướng các thủ tục đi lại, vaccine.
Những vướng mắc trên sẽ sớm được giải quyết theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng. Ông Cường thông tin, nhiều doanh nghiệp muốn đưa xe về tận quê để đón người lao động trở lại. Nhiều người lao động cũng chủ động gọi cho các công ty để hỏi thăm về việc làm. Điều này cho thấy cả người lao động và doanh nghiệp đều đang nỗ lực kết nối với nhau để tìm cách quay lại làm việc.
Tôi kết nối với hàng trăm doanh nghiệp với hàng ngàn vị trí việc làm. Người lao động chỉ cần gọi đến trung tâm chúng tôi sẽ lập tức được tư vấn, kết nối, thậm chí phỏng vấn online trước với nhà tuyển dụng rồi mới lên thành phố Hồ Chí Minh. Làm như vậy.
Tiết kiệm được thời gian, công sức tìm việc mà còn có sự lựa chọn tốt hơn.
Cho công việc của mình.
Ông Cường cho biết hiện Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên.
Đang có chương trình combo việc làm 3 trong 1.
Người lao động khi đến với trung tâm sẽ được miễn phí giới thiệu việc làm.
Được test covid mười chín miễn phí để đi phỏng vấn.
Được giới thiệu nhà trọ không đồng hoặc nhà trọ giá rẻ.
Đa số các nhà trọ miễn phí tháng đầu, nhiều hơn là 2 đến 3 tháng.
Nhiều nhà trọ cũng sẽ giảm từ 30 đến 40% để hỗ trợ người lao động.
Ông Cường thông tin.
Chính sách hỗ trợ người lao động quay trở lại được biết là combo.
Việc làm 3 trong 1 gồm nhà trọ không đồng và test nhanh miễn phí.
Đặc biệt với những người khi quay trở lại chưa có việc làm.
Thì sẽ được giới thiệu việc làm ngay qua kênh tìm việc.
Của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Tp hcm.
Nhờ những hỗ trợ này, người dân sẽ nhanh chóng ổn định được thu.

Người dân đặt câu hỏi cho các lãnh đạo rằng.
Người lao động có thể cập nhật thông tin tuyển dụng tại đâu?
Để tìm việc làm và quay trở lại tp hcm.
Trả lời câu hỏi này, ông Nguyễn Quang Cường.
Giám đốc Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên.
Trực thuộc Thành đoàn Tp hcm cho biết.
Khi người lao động quay trở lại tp hcm.
Có rất nhiều kênh tiếp cận tìm việc.
Như qua phương tiện truyền thông đại chúng.
Mạng xã hội, các website tuyển dụng của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, để tiết kiệm thời gian, công sức.
Người lao động tìm việc có thể liên hệ trực tiếp.
Các trung tâm giới thiệu việc làm được cấp giấy phép.
Có uy tín.
Trong đó có hai đơn vị bao gồm.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm tp hcm.
Đơn vị trực thuộc Sở Lao động Thương binh Xã hội tp hcm.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên.
Z Center, đơn vị trực thuộc Thành đoàn Tp hcm.
Đứng đầu về kết nối cung cầu lao động.
Ông Nguyễn Văn Lâm, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội tp hcm cho biết.
Người lao động ở tỉnh có nhu cầu trở lại tp hcm.
Có thể liên hệ với Sở Lao động Thương binh Xã hội của tỉnh đó.
Để phối hợp với tp hcm.
Cụ thể là Sở Giao thông Vận tải.
Bộ Tư lệnh tp hcm.
Để tổ chức đón công nhân về lại tp hcm.
Đặc biệt trước khi đến tp hcm trong giai đoạn này.
Do ảnh hưởng dịch bệnh đi lại khó khăn.
Thì người lao động dưới quê có thể liên hệ trực tiếp đến các trung tâm.
Hướng dẫn cách thức, thủ tục hoặc được kết nối trước với bên tuyển dụng.
Phỏng vấn qua online rồi mới thống nhất việc làm.
Nhằm đỡ tốn chi phí đi lại.
Hạn chế nguy cơ rủi ro lây nhiễm dịch covid mười chín.
Ông Cường nêu và cho biết thêm.
Đối với Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên.
người lao động có thể gọi tổng đài một nghìn tám mươi tám một trăm năm mươi năm
Hoặc truy cập website siêuthiviệclam vn.
Để được tư vấn, giới thiệu việc làm.
Theo ông Cường, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên.
Có nhiều chính sách hỗ trợ.
Người lao động quay trở lại tp hcm làm việc.
Sau dịch Covid-19.
Cụ thể, hiện nay đơn vị có chương trình.
Gồm combo việc làm 3 trong 1.
Triển khai từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 30 tháng 11.
Bao gồm nhà trọ không đồng.
Test nhanh miễn phí.
Và giới thiệu việc làm ngay lập tức.
Người lao động đến tp hcm.
Có nhu cầu tìm kiếm nhà trọ ở phù hợp.
Miễn phí thì trung tâm sẽ giới thiệu.
Hiện trung tâm cũng đã kết nối với
Quận, huyện đoàn và thành đoàn Thủ Đức.
Để cập nhật đầy đủ các nhà trọ không đồng và.
Miễn phí trước mắt là một tháng đầu.
Ông Cường nói và thông tin thêm.
Hiện số nhà trọ đăng ký giảm tiền.
Từ 30 đến 40% cho người lao động.
Quay trở lại tp hcm làm việc rất nhiều.
Ông Cường thông tin.
Ngoài ra, người lao động trước khi.
Qua doanh nghiệp phỏng vấn việc làm thì có thể.
Ghé trung tâm, địa chỉ tại số 1A.
Nguyễn Văn Lượng, phường 6, quận Gò Vấp.
Trong giờ hành chính có thể không cần.
Đăng ký trước để được test nhanh miễn phí.
Tại chỗ. Ông Nguyễn Văn Lâm.
Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Tp hcm cho biết trên địa bàn.
Có một số khu công nghiệp có nhà lưu trú.
Cho công nhân. Theo ý kiến của.
Lãnh đạo Tp Hcm, hướng sắp tới.
Sở Xây dựng sẽ có các khảo sát về.
Đề xuất để tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Về chỗ ở cho người lao động.
Ông Lâm cho hay, khi người lao động làm việc.
Trung tâm dịch vụ việc làm có trách nhiệm.
Phối hợp để vận động chủ nhà trọ.
Chính quyền địa phương để có mức.
Chi phí phù hợp với thu nhập của người lao động.
Nhận thấy người lao động muốn tìm việc.
Doanh nghiệp muốn tìm nhân lực.
Thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng đưa ra.
Những biện pháp hợp tình hợp lý để hỗ trợ.
Bà con cũng như các doanh nghiệp đang gặp khó khăn.
Trong vấn đề việc làm.
Đặc biệt là combo hỗ trợ 3 trong 1 lần này.
Chính là một điểm sáng để hấp dẫn.
Được người lao động quay trở lại làm việc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.